Xin chào quý vị và các bạn, các tỉnh miền Bắc vẫn chịu sự chi phối của khối không khí lạnh có cường độ mạnh nên rét đậm rét hại sẽ kéo dài trong nhiều ngày.
Trong ngày mai, thời tiết tại Bắc Bộ sẽ tương đối tạnh ráo do nằm sâu trong khối không khí lạnh khô.
Mưa chỉ xuất hiện vài nơi hoặc dưới dạng mưa nhỏ lất phất về đêm và sáng.
Nhiệt độ về đêm và sáng sẽ giảm sâu, chỉ trong khoảng từ 8 đến 11 độ ở đồng bằng và trung du, 4 đến 7 độ tại vùng núi.
Một số nơi ở vùng núi cao có thể xuống dưới 0 độ như tại Mẫu Sơn, Lạng Sơn.
Ban ngày nhiệt độ cao nhất sẽ là từ 11 đến 14 độ ở Đông Bắc Bộ và Tây Bắc Bộ là từ 12 đến 15 độ, có nơi cao hơn.
Thời tiết khu vực Thanh Hóa, Nghệ An cũng sẽ tương đồng như tại khu vực Bắc Bộ với nhiệt độ cao hơn khoảng từ 1 đến 2 độ.
Cảm giác rét buốt sẽ giảm hơn.
Tuy nhiên vẫn ở ngưỡng rét đậm, rét hại nên thời tiết vẫn khắc nghiệt.
Từ Hà Tĩnh vào đến Khánh Hòa, do tác động của gió đông bắc thổi vào địa hình nên tại khu vực sẽ có mưa, mưa rào rải rác trong ngày mai và 2 ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ là từ 16 đến 24 độ, trời rét ở phía Bắc và lạnh ở phía Nam.
Các khu vực còn lại hầu như ít chịu tác động của không khí lạnh nên thời tiết ít mưa, ngày có nắng với nhiệt độ trưa chiều đạt ngưỡng 28 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên Nam Bộ hầu như là không có mưa, chủ yếu xảy ra vài nơi về đêm, ngày nắng nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 26 đến 29 độ tại Tây Nguyên, Nam Bộ 31 đến 34 độ, có nơi trên 35 độ tại Nam Bộ.
Trên biển khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa, sẽ có mưa ở vài nơi, gió Đông Bắc cấp 7, cấp 8, giật cấp 9, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động mạnh.
Khu vực giữa Biển Đông và Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, sẽ có mưa.
Rông ở vài nơi, gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động mạnh.
nhiệt độ hai quần đảo hoàng sa và trường sa lần lượt là hai mươi một hai mươi sáu độ và hai mươi năm ba mươi độ

Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm và sáng có mưa nhỏ rải rác, gió đông bắc cấp 3, trời rét hại, nhiệt độ từ 8 đến 13 độ.